Từ khi xuất hiện dịch bệnh COVID-19 cho đến nay, hơn 1.600 tổ chốt với 7.000 cán bộ chiến sĩ bộ đội biên phòng.
Và gần 3.000 người thuộc các lực lượng khác vẫn chưa một ngày ngơi nghỉ, ăn núi ngủ rừng.
Để ngăn chặn xuất nhập cảnh trái phép qua biên giới, bảo vệ sự bình yên của đất nước.
Trong những ngày cả thế giới hỗn loạn vì đại dịch COVID-19.
Ham lợi, liều lĩnh, coi rẻ mạng sống của bản thân, gia đình và cộng đồng.
Các đối tượng này đã nhiều lần tiếp tay và tổ chức đưa người nước ngoài nhập cảnh trái phép vào nước ta.
Chúng sử dụng mạng xã hội, sim giác để liên lạc, trao đổi thông tin.
Nên gây không ít khó khăn cho công tác phát hiện, điều tra, xử lý của lực lượng chức năng. Vai trò của Bộ đội Biên phòng tỉnh Lạng Sơn trong phòng chống dịch thì chúng tôi xác định là hết sức là quan trọng. Thì chúng tôi, lãnh đạo Ủy ban tỉnh thì cũng đã chỉ.